Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đoàn đại biểu kiều bào và Phật giáo An Nam Tông tại Thái Lan về thăm Việt Nam.
Hoạt động này do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài thuộc Bộ Ngoại giao phối hợp với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan tổ chức.
Đây là năm đầu tiên Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức hoạt động ở trong nước dành cho giới tăng ni Phật tử người Việt Nam ở nước ngoài.
Chương trình nhằm đánh giá tình hình và xu hướng phát triển của đời sống văn hóa, tinh thần, tôn giáo trong cộng đồng người Việt Nam ở Thái Lan nói riêng, cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài nói chung.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao kiều bào Việt Nam ở Thái Lan đã chung vai cùng đồng bào trong nước tham.
Gia phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Đó là những minh chứng thể hiện rõ nét tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc, tấm lòng yêu nước nồng nàn của kiều bào ta. Việt Nam và Thái Lan đều có phần đông dân số theo đạo Phật. Tôi tin tưởng cái sự tương đồng về văn hóa, về xã hội, về tín ngưỡng tôn giáo giữa hai quốc gia cũng là cơ sở thuận lợi để hai nước tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam, Thái Lan. Tôi cũng vui mừng được biết Phật giáo An Nam Tông cũng đã

Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn công tác về người Việt Nam ở nước ngoài tiếp tục được quan tâm, đặc biệt là trong việc xây dựng, ban hành các chính sách đối với bà con, hỗ trợ kiều bào tại các địa bàn khó khăn, đáp ứng nhu cầu thông tin, văn hóa, tín ngưỡng của cộng đồng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Giáo hội Phật giáo Thái Lan, Chính phủ Vương quốc Thái Lan tiếp tục tạo điều kiện để giới thiệu văn hóa Việt Nam trong các tầng lớp nhân dân nước sở tại.
Cũng như để bà con kiều bào tham gia các hoạt động cộng đồng trong khuôn viên quản lý của các chùa, góp phần phát huy vai trò và quảng bá hình ảnh của các chùa người Việt tại Thái Lan.